Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ phổ biến không mưa, đêm và sáng sớm trời lạnh, vùng núi trời rét.
Ngày nắng ấm với nhiệt độ cao nhất sẽ là 29 ba mươi hai độ ở Bắc Bộ và 28 ba mươi một độ ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Tại Trung và Nam Trung Bộ trong đêm nay ngày mai chủ yếu sẽ có mưa rào và rông ở khoảng 1/3 diện tích khu vực.
Cục bộ vẫn có những điểm có mưa vừa mưa to, trưa chiều trời có nắng và nhiệt độ sẽ đạt ngưỡng là 28 ba mươi một độ.
Chuyển sang thông tin về cơn bão số 6.
Hồi 13 giờ hôm nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 500 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Trong vòng 24 giờ tới, bão sẽ mạnh thêm, đạt cấp 12, 13, giật cấp 15.
Đến trưa ngày 19, bão cách đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế khoảng 370 km.
Với cường độ giảm về cấp là cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Sau đó bão sẽ suy yếu thành vùng áp thấp ở trên đất liền trong ngày 21.
Do ảnh hưởng của bão tại khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 9 đến cấp 13, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Tại khu vực giữa Biển Đông, bao gồm phần phía bắc của quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông mạnh, gió cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Ngày và đêm 18 tháng 10, tại khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Để ứng phó với cơn bão số 6, các tỉnh thành ở ven biển từ Quảng Ninh trở vào cho đến Khánh Hòa.
Các bộ ngành liên quan cần phải thông báo cho các chủ phương tiện đang hoạt động ở trên biển.
Thông tin về bão để chủ động phòng tránh.
Tổ chức theo dõi, quản lý chặt tàu thuyền đang hoạt động ở trong khu vực có ảnh hưởng của bão.
Bên cạnh đó, quản lý phương tiện ra khơi, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Các tỉnh thành phố từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Khẩn trương khắc phục hậu quả của mưa lũ và triển khai các biện pháp.
Sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 6.
Tại Hà Nội trong 24 giờ tới, phổ biến mây thay đổi không mưa, ngày trời nắng.
trời lạnh về đêm và sáng gió đông bắc cấp hai cấp ba nhiệt độ từ hai mươi đến ba mươi hai độ